Mặc dù các con số thống kê là chưa đầy đủ, nhưng có một thực tế là tại các cơ sở y tế.
Số lượng trẻ được chuẩn đoán và điều trị tự kỷ ngày càng tăng qua các năm.
Tại Việt Nam, do chưa có một chính sách rõ ràng, một tiêu chí cụ thể để đánh giá hội chứng tự kỷ.
Nên rất nhiều phụ huynh vẫn đang từng ngày mò mẫm tìm mọi cách để giúp con em mình trên chặng đường hòa nhập với cộng đồng.
Nem bị mắc hội chứng tự kỷ cộng với hội chứng Noonan khiến cậu bé chậm phát triển về mặt thể chất.
Nem gặp rất nhiều khó khăn từ việc giản đơn như ăn uống, tắm rửa, vệ sinh.
Đến những điều cơ bản như chia sẻ cảm xúc hay nói chuyện.
Hơn 12 năm qua là những ngày tháng gian nan mà chị Phương cùng con chiến đấu, rèn luyện vượt qua hội chứng.
Đối với Nem và những cái học sinh mà có nhu cầu đặc biệt thì bạn cần những cái mà nó sát sườn với cuộc sống hơn.
Hiện nay em ở nhà thì em chủ yếu học cách chăm sóc bản thân và chăm sóc nhà cửa.
Để học những cái việc mà lao động hàng ngày ở nhà.
Nem được 6 tuổi, chị Phương cho con đi học bình thường.
Xong đến cấp 2, Nem đành phải nghỉ học bởi chương trình học phổ thông được cho là quá nặng đối với em.
Hiện tại Việt Nam chưa có tiêu chuẩn nào để đánh giá xếp loại bệnh tự kỷ.
Chính vì thế, từ ngành y tế đến ngành giáo dục cũng không có cơ sở để xây dựng môn học, chương trình đào tạo về tự kỷ.
Đây là khó khăn mà phần lớn các gia đình có trẻ tự kỷ gặp phải.
Hiện nay cái kiến thức về can thiệp về hướng dẫn cho trẻ tự kỷ ở bên ngoài còn tương đối hạn chế.
Các cô giáo thì rất là yêu Nem, quý Nem, nhưng mà thực ra không biết là cách trợ giúp như thế nào.
Chính sự thiếu thông tin đã khiến nhiều câu lạc bộ gia đình trẻ tự kỷ ra đời.
Nhằm cùng nhau mua và dịch tài liệu nước ngoài, tự mày mò cách dạy con.
Họ chẳng có cách lựa chọn nào khác vì giáo dục đặc biệt nói chung.
Và giáo dục trẻ tự kỷ nói riêng còn quá mới mẻ ở Việt Nam.
Tại Việt Nam so với các nước thì cái mặt bằng chung về xã hội.
Về những cái sự ưu đãi về cái giáo dục hoặc là về tất cả những cái gì dành cho trẻ tự kỷ thì hầu như là cực kỳ ít.
Thế cho nên là chính vì như thế những cái đứa trẻ tự kỷ nó rất là thiệt thòi.
Đều như tất cả các trường tự kỷ đều như là toàn tư nhân tự.
Các bố mẹ hoặc là đã có con rồi bị rồi và tự đứng ra.
Chứ mà để mà trường nhà nước, trường tự kỷ của nhà nước thì hoàn toàn không có.
Tự kỷ là một khuyết tật phát triển tồn tại suốt đời.
Các trẻ tự kỷ rồi sẽ lớn và sau này các em sẽ làm gì?
Có vị trí như thế nào trong xã hội khi mà cha mẹ đã già yếu.
Đây chính là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Và có một điều ít ai nhận ra, các em đều có những ước mơ của riêng mình.
Làm nghề đánh đàn.
Họ đang họ làm lên á, họ.
Giáo dục hòa nhập không chỉ là đưa trẻ tự kỷ tới trường để học.
Trẻ tự kỷ rất cần được hòa nhập trong giao tiếp xã hội và tự bảo vệ mình.
Tự lo cho cuộc sống của mình khi đã trưởng thành.
Rõ ràng nếu không có sự hỗ trợ từ chính sách nhà nước, nhất là cơ chế giáo dục đặc biệt.
Thì khi đó khẩu hiệu hòa nhập cho trẻ tự kỷ chỉ mang tính hình thức.